Việc tổ chức thu giá dịch vụ đường dẫn vào nhà ga đang được Tổng công ty Hàng không tổ chức thành hai nhóm.
Cụ thể, nhóm các cảng thu riêng dịch vụ đường dẫn và dịch vụ sân đỗ ô tô gồm cảng Tân Sơn Nhất, Nội Bài, Đà Nẵng, Cam Ranh.
Còn nhóm 17 cảng hàng không còn lại do tần suất hoạt động chưa cao, các cảng chỉ thực hiện thu một lần giá theo lượt cho cả dịch vụ sử dụng sân đường và sân đỗ ô tô, không giới hạn thời gian đỗ để chờ đón trả khách tại nhà ga.
Thực tế từ tháng 1 năm 2018, Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ việc thu phí đường dẫn trên là không đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể, trong thông báo số 27 TB TTCP ngày 5 tháng 1 năm 2018, Thanh tra Chính phủ đã kết luận.
Chi nhánh cảng hàng không đang thu tiền sử dụng sân đường dẫn vào nhà ga hàng không đối với ô tô đưa đón trả khách là không đúng quy định của pháp luật về đất.
hai mươi một chi nhánh cảng hàng không đang thu tiền sử dụng sân đường dẫn vào nhà ga hàng không đối với ô tô đưa đón trả khách là không đúng quy định của pháp luật về đất đai

Cảng hàng không đã thu số tiền sử dụng sân đường dẫn là 550 tỷ 959 triệu đồng.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì mà đến nay 21 trên.
22 cảng hàng không thuộc quản lý của Tổng công ty Cảng hàng không vẫn thu tiền dịch vụ sử dụng đường dẫn vào nhà ga hàng không đối với các ô tô đưa đón trả khách với mức giá vé lượt 7.
Chúng tôi tiếp tục liên hệ làm việc với Cục Hàng không Việt Nam thì được biết ông Phó Cục trưởng Phạm Văn Hảo sẽ làm việc với chúng tôi.
Tuy nhiên, sau nhiều lần đi lại, chúng tôi cũng không gặp được ông Hảo.
Chúng tôi cũng cố gắng gọi điện thoại liên lạc với ông Hảo, nhưng mọi nỗ lực của chúng tôi đều thất bại.
Với mục đích tìm hiểu rõ sự việc, chúng tôi đã liên hệ làm việc với Bộ Giao thông Vận tải thì được giới thiệu đến làm việc với vụ kết cấu hạ tầng giao thông.
Bà Phó Vụ trưởng Lê Thị Thu Hà cung cấp tài liệu cho chúng tôi, nhưng từ chối trả lời những câu hỏi mà chúng tôi đặt ra.
Ý là bọn chị chỉ cung cấp văn bản thôi, có thể là bọn chị viết văn bản cũng được.
Và đây là báo cáo số 3638 ngày 9 tháng 4 năm 2018 của.
Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc thu giá dịch vụ đường dẫn vào nhà ga cảng hàng không.
Trong đó có nêu, việc thu phí đường dẫn này phù hợp với quy định nhằm đảm bảo trách nhiệm xây dựng, bảo trì, sửa chữa đường giao thông nội bộ cảng hàng không, sân bay.
Và phù hợp với quy định luật đất đai về quyền được hưởng thành quả lao động, kết quả đầu tư trên đất.
Xin được nhắc lại nội dung kết luận của Thanh tra Chính phủ đã viện dẫn Luật Đất đai năm 2003 và 2013 để khẳng định khu vực đất xây dựng đường dẫn vào nhà ga không phải nộp tiền sử dụng đất theo quy định. Cụ thể, theo khoản 6, điều 33 Luật Đất đai năm 2003, nhà nước giao đất.

Nội dung này cũng được quy định tại khoản 2, điều 54 Luật đất đai năm 2013.
Thanh tra Chính phủ khẳng định Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam không phải nộp tiền sử dụng đất.
Nên thực hiện việc thu tiền sử dụng đường dẫn vào nhà ga hàng không đối với ô tô đưa đón trả khách là không đúng quy định của pháp luật về đất đai.
Việc Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Acv thu phí dịch vụ.
Là cần thiết để bù đắp vốn đầu tư cũng như duy tu, bảo trì, quản lý hệ thống kết cấu hạ tầng phục vụ khai thác cảng hàng không.
Theo nhiều chuyên gia, đó là hành động ngụy biện. Cái việc mà ACV tiếp tục.
Những lý do biện hộ rất là sai trái. Cái biện hộ họ hết sức vô lý. Bởi vì cái việc mà đất giao là không có trả chi phí gì hết. Thì những cái đầu tư của họ đó là nó nằm trong phạm vi của dịch vụ sân bay.
Không phải là tính chuyện là thu phí riêng cho đường vào đường ra như kiểu mà BOT của các cái trạm ngoài đường được, nó không đúng.
Đường dẫn vào nhà ga cảng hàng không là hạng mục không thể thiếu trong hạ tầng cảng hàng không.
Nên không thể tách rời khỏi các dịch vụ thiết yếu nhằm phục vụ hành khách sử dụng dịch vụ hàng không.
Bởi vậy, không nên thu phí đối với các phương tiện ra vào đưa tiễn người thân tại các sảnh cảng hàng không.
Cái việc mà người ta mang khách đến cho mình để mà mình có khách vận chuyển.
Đây là phải là một cái được mà sân bay có và họ phải cảm ơn những cái người mang đến.
Còn nếu mà anh thu như vậy thì hoặc là họ sẽ phải trả khách từ ngoài, khách buộc phải đi bộ vào.
Hai là người ta sẽ hạn chế hoặc là tính thêm tiền cho khách.
Và như vậy là người khách sẽ phải chịu đựng thêm một cái chi phí để vào sân bay nữa.
Và như vậy là khách hàng sẽ phải trả ngoài vé máy bay.
Còn thêm cả phí vào sân bay và như vậy là sân bay đã thu phí chồng phí.
Rồi thu vé, giá vé chồng với ngoài cái quy định của nhà nước.
Và như vậy rõ ràng đây là những khoản thu bất hợp pháp, và đã thu bất hợp pháp thì cần phải được truy hồi.
Quá trình tìm hiểu sự việc, chúng tôi nhận được nhiều ý kiến của người dân phản ánh.
Việc thu phí đường dẫn ra vào sân bay là bất hợp lý.
Và nhiều người dân ủng hộ quyết định dừng thu phí để đảm bảo quyền lợi cho khách hàng.
Tại vì thu phí cũng rất là lâu rồi.
Mà bây giờ thì xã không thu phí nữa là nó phù hợp.
Và phù hợp cho với những cái xe lưu thông vô sân bay á.
Những hành khách mà đã đi vào sân bay là đều phải mua vé rồi.
Chứ còn bình thường thì là chắc là tôi nghĩ là không có xe nào mà ai.
Người dân mà tự nhiên đưa xe ô tô vào sân bay chơi đâu.
Như chúng tôi chạy taxi thì cỡ một tháng là cũng phải 400-500 ngàn tiền vào sân bay.
Tôi thấy là nếu như mà Bộ Giao thông mà bỏ được cái phí ra vào sân bay này.
Thì tôi thấy rất là hợp lý.
Kể từ khi có kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Các cảng hàng không vẫn tiếp tục thu phí xe ô tô ra vào đón trả khách.
Và trên thực tế, việc thu phí xe ra vào sân bay trái quy định đã diễn ra suốt một thời gian dài.
Cảng hàng không trên cả nước đã và đang thu tiền dịch vụ đường dẫn vào nhà ga hàng không.
Trong nhiều năm qua đã sử dụng vào mục đích gì?
Và đến bao giờ mới dừng thu phí?
Đó là câu hỏi xen lẫn các bức xúc của người dân.
Chưa có câu trả lời.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Ai được hưởng lợi, ai chịu thiệt hại trong việc thu phí đường dẫn vào các cảng hàng không này?
Số tiền hơn 500 tỷ đồng đã thu mà thanh tra chính phủ đã kết luận là thu sai kia sẽ được xử lý như thế nào?
Đó là nội dung chính của chương trình kỳ sau của chúng tôi.
Thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay đã hết.
Mọi đơn thư xin gửi về ban chuyên đề.
chuyên hình và các bức xúc của chúng tôi
chương trình công an nhân dân số một lê đức thọ mai dịch cầu giấy hà nội
Giấy, Hà Nội.